Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, sáng nay mùng 10 tháng 3 âm lịch, tại Điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh.
Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và tỉnh Phú Thọ đã dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Tham dự đoàn lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Lương Cường, các bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đỗ Văn Chiến, trưởng Ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài cùng các lãnh đạo các tỉnh thành địa phương.
Với tấm lòng thành kính tri ân công đức tổ tiên, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã dâng hương, dâng hoa, kính cẩn.
Anh linh các vua hùng, các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc về tổ tông, các vua hùng đã khơi mạch nguồn dân tộc.
Lập nên nhà nước Văn Lang, đặt nền móng cho sự phát triển trường tồn của quốc gia, dân tộc.
Để con cháu nối tiếp truyền thống lạc hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày hôm nay.
Trước anh linh quốc tổ Hùng Vương, thay mặt gần 100 triệu con dân đất Việt.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo đã kính cáo trước anh linh các bậc tiền nhân.
Về những thành tựu to lớn mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã đạt được trong năm 2022.
Những tháng đầu năm 2023 cũng như trong công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển đất nước.
Con cháu Lạc Hồng nguyện mãi khắc ghi lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các vua hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các đại biểu.
Đặt vòng hoa thắp hương tại Lăng Hùng Vương.
Dâng hoa tại bức phủ điêu Bác Hồ nói chuyện với cán bộ chiến sĩ Đại đoàn quân tiên phong.
Tại ngã năm đền giếng.
Ngay sau lễ dâng hương, đông đảo đồng bào trong nước, kiều bào ở nước ngoài.
Và bạn bè quốc tế đã thành kính tri ân công đức tổ tiên.
Dâng hương tưởng niệm các vua hùng và tham gia các hoạt động văn hóa truyền thống.
Hôm nay là ngày đầu tiên bước vào kỳ nghỉ lễ.
Tình hình giao thông trong sáng nay tại các cửa ngõ thủ đô có mật độ không cao.
Các phương tiện di chuyển chậm.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự về tình hình giao thông sáng nay tại Hà Nội.
Theo ghi nhận của chúng tôi đến thời điểm hiện tại.
Mật độ giao thông tại các tuyến đường Hà Nội do mưa lớn từ sáng sớm.
Nên các phương tiện di chuyển chậm.
Tuyến đường vành đai 3 mọi năm luôn trong tình trạng tắc nghẽn trầm trọng.
Thì năm nay hướng đi về cầu Thanh Trì, Pháp Vân, Cầu Giẽ.
Chỉ bị di chuyển chậm do một số điểm bị ngập úng nước.
Ngược lại, hướng đi cầu Thăng Long.
Lượng phương tiện đông hơn nên di chuyển chậm.
Có thể do tâm lý lo ngại.
Tắc đường nhiều giờ trên tuyến đường vành đai 3.
Nên trong sáng nay, hầu hết người dân chọn tuyến đường phía dưới để di chuyển như đường Khuất Duy Tiến.
Tuy nhiên với những tuyến đường như thế này thì lại có nhiều đèn đỏ.
Chính vì vậy dẫn đến ùn tắc cục bộ.
Cũng vì mưa lớn nên sáng sớm nay.
Đã xảy ra vụ va chạm liên hoàn giữa ba xe ô tô con và hai xe tải.
Đoạn cầu vượt Mai Dịch hướng đi Thanh Trì, Pháp Vân, Cầu Rẽ.
Theo đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Bước đầu ghi nhận có một số người bị thương, không có nạn nhân tử vong.
Phương tiện nằm chắn toàn bộ đường vành đai 3 trên cao, gây ùn tắc cục bộ.
Đến thời điểm hiện tại, vụ tai nạn đã được xử lý hiện trường.
Các phương tiện có thể di chuyển bình thường trở lại.
Hiện tại thì cái vụ va chạm thì.
Đã được lực lượng chức năng giải quyết.
Và cẩu kéo các phương tiện để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến vành đai 3 trên cao.
Còn về thiệt hại về các phương tiện thì có thiệt hại.
Nhưng mà không có thiệt hại về người.
Nên là lực lượng cảnh sát giao thông, đội cảnh sát giao thông số 6.
Thì đã tập trung phân luồng, hạn chế các phương tiện lên vành đai 3 trên cao.
Đảm bảo cho các phương tiện đi lại an toàn thông suốt.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ khuyến cáo người dân thứ nhất là.
Đi đảm bảo khoảng cách, chú ý quan sát.
Và đảm bảo cái tầm nhìn xe chạy.
Và giữ đúng tốc độ cho phép khi tham gia giao thông trên đường.
Trường hợp khi xảy ra tai nạn hoặc ùn tắc.
Mà sử dụng xe ô tô không tiếp cận được hiện trường.
Thì chúng tôi đã bố trí hai xe mô tô.
Để nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Để giải quyết vụ việc tai nạn giao thông cũng như là ùn tắc.
Theo dự báo, đến hết ngày 29 tháng 4.
Hà Nội vẫn ghi nhận.
Có mưa rào, đường trơn và tầm nhìn hạn chế.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người tham gia giao thông.
Cần điều khiển xe đúng tốc độ.
Giữ đúng khoảng cách, tuân thủ luật giao thông.
Để tránh xảy ra tai nạn.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tổ chức ứng trực 100% quân số.
Đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt, an toàn.
Còn tại tp hcm.
Tình hình giao thông tại khu vực cửa ngõ phía đông tp hcm.
Cũng được ghi nhận là ủn tắc nghiêm trọng trong sáng nay ngày 29 tháng 4.
Thông tin chi tiết ngay sau đây.
Ghi nhận trên tuyến Mai Chí Thọ thuộc địa bàn thành phố Thủ Đức.
Đoạn từ xa lộ Hà Nội đến đường dẫn vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Lúc 6 giờ sáng nay.
Toàn bộ 6 làn xe gồm 5 làn xe ô tô.
và một làn xe máy đã bị kẹt cứng.
theo hướng từ xa lộ Hà Nội vào đường dẫn cao tốc.
Đây là thời điểm người dân, các hộ gia đình và các công ty du lịch.
Di chuyển từ trung tâm thành phố.
Đến các khu du lịch Bà Rịa Vũng Tàu, Phan Thiết, Đà Lạt, Phan Giang, Nha Trang và Khánh Hòa.
Cũng như các nhà xe vận chuyển hành khách đi các tỉnh miền Trung.
Nên đã dẫn đến tình trạng các phương tiện đồng loạt tập trung tại đây.
Khiến cho đoạn đường trên ùn tắc nghiêm trọng.
Chỉ khoảng hơn 1 km.
Thế nhưng các phương tiện phải mất gần một tiếng đồng hồ mới vượt qua được.
Do nằm trong tuyến vào khu vực cảng Cát Lái.
Và các bến xe, kho bãi.
Nên thời điểm này.
Các phương tiện đầu kéo xe container cũng hoạt động mạnh.
Đã khiến cho lưu lượng phương tiện ở đây tăng cao.
Tình trạng kẹt xe cũng đã kéo dài nhiều giờ đồng hồ.
Các tổ tuần tra cảnh sát giao thông.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông Cát Lái.
thuộc phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh.
Tổ chức điều tiết phân luồng từ xa.
Và để giảm tải trên cao tốc.
Một số thời điểm cảnh sát giao thông đã phải lập rào chắn.
Yêu cầu các phương tiện quay đầu.
Biện pháp này đã giúp cho cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Long Thành Dầu Giây.
Tránh được ùn tắc nghiêm trọng từ đường dẫn.
Đến trạm thu phí Long Phước.
Phường Long Phước, thành phố Thủ Đức.
Chuyển sang một tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Vác dao chém người trong quán bia.
Để điều tra về hành vi giết người.
Ba đối tượng gồm Lữ Văn Nguyên 18 tuổi.
Nguyễn Mạnh Kiên mười chín tuổi.
Và Phạm Văn Tân mười bảy tuổi.
Còn nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Hoàng Lâm, 32 tuổi.
Trú tại xã Yatomot.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước.
Nên vào chiều ngày 2 tháng 8 năm 2022.
Nguyễn đã rủ Kiên và Tân đi đến quán bia.
Ở thôn 14 xã Yatomot tìm Lâm.
Để đánh trả thù.
Khi đi cả ba cầm theo ba con dao.
Sau khi đến quán bia.
Đối tượng đã cầm dao rượt đuổi.
Chém liên tiếp nhiều nhát vào đầu, vai và lưng của Lâm.
Rất may Lâm được người thân đưa đến.
Bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nên không gây ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là mười sáu.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Ea Súp.
Để điều tra.
Thì đến nay văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã có đủ chứng cứ để bắt giam ba đối tượng trên.
cùng vì tội giết người